Tại Hà Nội, Trung tâm Văn hóa Pháp phối hợp với đoàn nghệ thuật Bcloud Pháp vừa tổ chức chương trình.
Không có rào cản về ngôn ngữ, sân khấu không rực rỡ lung linh như các chương trình xiếc thông thường.
Chỉ bằng khả năng biểu đạt ngôn ngữ của cơ thể thông qua những cảm xúc và trí tưởng tượng.
Các nghệ sĩ trong đoàn nghệ thuật Bi Clow, Pháp đã mang đến những tiết mục đặc sắc cho khán giả.
Đặc biệt là các bạn nhỏ với màn biểu diễn nhào lộn trên không, nhào lộn với cột, đu dây, thăng bằng trên dây.
Đồng thời giúp công chúng Việt Nam có cơ hội được tiếp cận gần hơn với bộ môn nghệ thuật hề xiếc đương đại mới lạ, hấp dẫn.